Nhằm tạo thuận lợi cho việc phái cử tiếp nhận lao động kỹ thuật đặc định giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Sáng nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp cùng Hiệp hội các nghiệp đoàn du lịch, nghiệp đoàn dịch vụ lưu trú và khách sạn toàn Nhật Bản.
Ký bản ghi nhớ hợp tác về đẩy mạnh tiếp nhận lao động kỹ năng đặc định Việt Nam ngành dịch vụ lưu trú và khách sạn sang làm việc tại Nhật Bản.
Theo luật quản lý xuất nhập cảnh sửa đổi của Quốc hội Nhật Bản.
Cho phép tiếp nhận lao động kỹ năng mặc định người nước ngoài và làm việc tại Nhật Bản.
Thì riêng ngành lưu trú khách sạn sẽ tạo cơ hội cho 22.000 lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng đồng bộ các phương án triển khai.
Gồm phương án thông tin tuyên truyền sâu rộng để người lao động quan tâm có thể tiếp cận thông tin.
Phối hợp với các cơ quan liên quan kiên quyết loại bỏ các đối tượng trung gian môi giới, du học trá hình, v.v.
Đưa người Việt Nam đi lao động trái phép.
Việc triển khai chương trình này sẽ mở ra thêm nhiều cơ hội việc làm mới cho lao động có kỹ năng của Việt Nam.
Trong ngành dịch vụ lưu trú và khách sạn, đồng thời cũng sẽ giúp Nhật Bản giải quyết vấn đề thiếu hụt nguồn nhân lực.
Trong một số ngành quan trọng của nền kinh tế và là động lực để thúc đẩy hơn nữa giao lưu hợp tác.
Nhất là trong lĩnh vực hợp tác lao động, đào tạo nghề và chuyển giao công nghệ giữa hai nước.